Năm khách sạn của Việt Nam vừa lọt top danh sách khách sạn được xếp hạng sao năm 2020. Đánh giá này do tổ chức uy tín trong lĩnh vực khách sạn Forbes Travel Guide bình chọn.
Trong danh sách này, khách sạn Sofitel Legend Metropole Hà Nội và khu nghỉ dưỡng 4 mùa The Nam Hải Hội An được nhận thứ hạng cao nhất là 5 sao.
Còn lại ba khách sạn được xếp hạng 4 sao là khu nghỉ dưỡng Intercontinental Đà Nẵng, Sun Peninsula, khách sạn The Riverside Sài Gòn và khách sạn Park Hyatt Sài Gòn.
Để có được những đánh giá xếp hạng độc lập, các chuyên gia của Forbes Travel Guide bí mật đặt phòng và lưu trú 2 đêm tại các khách sạn như những du khách bình thường.
Đánh giá dựa trên cơ sở vật chất và chất lượng dịch vụ hoàn hảo của các khách sạn, nhà hàng và spa dành cho khách hàng.